Đoàn công tác của Ban Bí thư do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với tỉnh ủy Bạc Liêu.
Đánh giá về kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 15 và chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, Bạc Liêu đã thực hiện khá tốt, bài bản, đúng tiến độ.
Tuy nhiên, có những nơi vì nhiều nguyên nhân đã dẫn đến kết quả đại hội chưa đạt như mong muốn.
Đồng chí đề nghị cần xây dựng tỉnh Bạc Liêu trở thành vùng kinh tế năng lượng sạch.
Nghiên cứu mô hình sản xuất thích ứng với thiên tai, tiếp tục đúng tiến độ các công trình, dự án lớn.
Trước đó, đoàn đã đến thăm một số mô hình nuôi tôm, xây dựng nông thôn mới trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.